Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh tổ chức họp báo kết quả đấu tranh xử lý vi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố 14 đối tượng tại trung tâm đăng kiểm cơ giới đường bộ 9903D về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó giám đốc là Dương Trung Lâm ở thành phố Bắc Ninh, phó giám đốc là Dương Đình Phú ở huyện Tiên Du và 12 đăng kiểm viên.
Bốn đối tượng thống nhất thu tiền phí bôi trơn từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng một xe để bỏ qua một số lỗi kỹ thuật hoặc được làm nhanh các bước đăng kiểm.
Từ năm 2020 cho đến tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã thu khoảng 6,5 tỷ đồng tiền phí bôi trơn.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu, máy móc thiết bị liên quan đến hành vi vi phạm của các đối tượng.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng với quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 300 tỷ đồng, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Khánh Hòa triệt xóa, 13 đối tượng đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào ngày 11 tháng 12, Công an tỉnh Khánh Hòa đã đồng loạt khống chế và tổ chức khám xét khẩn cấp chỗ ở của 13 đối tượng.
Đường dây này do Võ Duy Hùng và Trần Châu Trình cùng chú tại thành phố Nha Trang cầm đầu.
Cơ quan công an đã tạm giữ hơn 1,2 tỷ đồng, nhiều ngoại tệ và sổ sách liên quan đến các hoạt động cá độ bóng đá.
Đường dây này có hơn 500 tài khoản đánh bạc với hơn 60 đối tượng tham gia.
Từ năm 2019 cho đến khi bị bắt, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của nhóm là hơn 300 tỷ đồng.
Công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Phạm Văn Linh, chú tại huyện Thái Thụy về tội cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 10 năm 2018 cho đến nay, Linh đã sử dụng mạng internet để tạo 528 hợp đồng vay tín chấp.
Với tổng số tiền cho vay trên 13 tỷ đồng, thu lời bất chính là trên 2 tỷ đồng.
Những người vay tiền của Linh chủ yếu ở các xã thuộc huyện Thái Thụy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Với hành vi vận chuyển 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu bằng xe ô tô khách.
Lê Thanh Phong và Nguyễn Hữu Tươi đã bị tổ tuần tra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng với Công an huyện Châu Thành A bắt quả tang.
Kiểm tra trên xe khách do Phong là lái xe và Tươi là phụ xe.
Lực lượng chức năng phát hiện 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero, Z và Scott.
Được giấu trong bốn thùng giấy.
Đối tượng khai nhận.
Được một người không rõ lai lịch thuê vận chuyển thuốc lá này từ thành phố Cần Thơ về tỉnh Sóc Trăng với giá 400.000 đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh cũng phối hợp với các ngành chức năng.
Kiểm tra phát hiện một cơ sở sản xuất, chế biến nội tạng động vật tại khu 5, phường Hải Hòa.
Thành phố Móng Cái do ông Hồ Hiểu Huy, sinh năm 1964, quốc tịch Trung Quốc làm chủ.
Vi phạm nghiêm trọng về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện 12 tấn nội tạng động vật có biểu hiện không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cùng với 13 tấn phụ gia.
Chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số nội tạng này.
Ngoài ra, tại vị trí xả nước thải của cơ sở phát hiện một đường ống xả nước thải có màu trắng đục xuống sông Lục Lầm.
Tại vị trí xả thải có nhiều váng mỡ kéo dài 10 mét bốc mùi hôi thối.
Cơ quan công an đang tiếp tục xác minh làm rõ vi phạm của cơ sở trên để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.
Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 29 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Tp hcm cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt giam 6 người liên quan đến sai phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe.
Giới 50 19D, quận Bình Tân, tp Hcm.
Trước đó ngày 21 tháng 12, Công an quận Bình Tân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5019D.
Công an thu giữ nhiều máy móc tài liệu phục vụ cho công tác điều tra và mời triệu tập nhiều người về làm việc.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân đã củng cố tài liệu.
Chứng cứ và khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giam 6 người gồm Trần Bửu Tùng, giám đốc trung tâm.
Nguyễn Quỳnh Phong, phó giám đốc trung tâm, ba đăng kiểm viên Nguyễn Quỳnh Tuân, Nguyễn Văn Cường.
Trần Minh Hiếu về tội nhận hối lộ và Nguyễn Tấn Thành về tội đưa hối lộ.
Muốn làm cho xe đó đạt hay không là bằng cách là mình có thể là lau con mắt này bằng tay.
Hoặc là sử dụng thiết bị giấy này để chêm vào một ít để cho làm sạch cái buồng khí thải bên trong.
Để giảm cái lượng khói đi vào, giúp cho cái thiết bị đó đạt.
Khi mà gặp một số trường hợp mà xe.
Xe mà vòng tua đạt không đạt.
Mình thì có thể sử dụng xe khác để thay thế vào.
Khác để đạt thế rồi.
Đây là hành động sai trái.
Tôi mong những đăng kiểm viên sau này cũng không nên sử dụng cái phương pháp này.
Để làm thay đổi kết quả kiểm định.
Em cảm thấy ân hận.
Em cảm thấy ân hận vì là thay đổi kết quả như vậy.
Một số xe khi mà nó thải khí thải ra môi trường nhiều như vậy.
thì sẽ ảnh hưởng đến môi trường
Người quen không?
Hay nhờ em chạy đi đăng kiểm giùm.
Em đi làm sẵn em chạy đăng kiểm giùm họ luôn.
Có khi họ bồi dưỡng 200, 300 tùy theo khách.
Những hành vi đó là những hành vi sai trái.
Nó sẽ ảnh hưởng đến chiếc xe.
Ảnh hưởng đến phương tiện khi lưu thông ngoài đường.
Không chỉ riêng trường hợp tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5019D.
Quá trình kiểm tra tại một số trung tâm đăng kiểm.
Công an phát hiện nhiều vi phạm.
Một số đăng kiểm viên thừa nhận.
Họ đã bỏ qua các lỗi của phương tiện trong quá trình kiểm định.
Và khi đối diện với pháp luật mới nhận ra hành vi sai trái.
Thì trong quá trình tôi thực hiện.
Thì tôi cũng có bỏ qua những cái lỗi trên.
Do cái máy móc.
Thì tôi cũng có làm sai lệch.
Do mà không phải là tác động trên thiết bị.
Bị không thể hoạt động trên phần mềm.
Mà do mình tự điều chỉnh.
Những cái lời để xin lỗi đến.
Tất cả các.
Và trong xã hội.
Và cái điều đó tôi làm là.
Sai đúng đối với.
Quy định của ngành.
Và đối với quy định của pháp luật.
Nếu sau này tôi.
Có làm đăng kiểm hay làm bất cứ một công việc gì.
Thì tôi cũng.
Tuân thủ theo quy định của pháp luật.
Định của ngành.
Mình sẽ làm.
Hiện công an tp hcm đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ những hành vi liên quan đến.
Các sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Mà cơ quan điều tra đã khám xét.
Trước tinh thần kiên quyết đấu tranh.
Với những vi phạm tiêu cực trong đăng kiểm.
Phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Mới đây, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư.
Khen và gửi Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Biểu dương, khen ngợi.
Những chiến công thành tích của lực lượng công an.
Thành phố Hồ Chí Minh trong đấu tranh.
Khám phá, làm rõ các sai phạm tiêu cực.
Tại một số trung tâm đăng kiểm.
Và cũng liên quan đến hoạt động.
Của các trung tâm đăng kiểm.
Chiều ngày 29 tháng 12.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã có.
Thông tin mới về hoạt động kiểm định.
Xe cơ giới tại các trung tâm đăng kiểm.
Đang trên địa bàn và cũng như là đang còn hoạt động.
Cụ thể cho đến thời điểm hiện tại.
Trên địa bàn tp hcm đang có.
Trên 17 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Đang hoạt động với tổng số 27 chuyến kiểm định.
Và công suất kiểm định tối đa.
Đạt 1.830 lượt xe một ngày.
Trong bối cảnh một số trung tâm đăng kiểm.
Bị tạm dừng hoạt động để phục vụ tốt hơn.
Nhu cầu kiểm định xe cơ giới trong dịp gần Tết.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đề nghị.
Các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới.
Vẫn đang hoạt động gồm.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải thành phố.
V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
và 5014D thuộc tư nhân.
Thực hiện đảm bảo duy trì hoạt động.
Ổn định để giải quyết nhu cầu kiểm định.
Phương tiện tăng cao của người dân.
Chủ phương tiện đúng theo quy định.
Đồng thời phải đảm bảo chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường của phương tiện.
Bố trí thời gian làm thêm giờ kể cả ngày nghỉ.
Để đáp ứng nhu cầu kiểm định của người dân.
Tăng cường ứng dụng công nghệ trong công tác kiểm định.
Để giải quyết nhanh chóng nhu cầu kiểm định.
Phương tiện của người dân.
Thực hiện phát phiếu hẹn giờ cho các chủ phương tiện.
Có nhu cầu đến kiểm định.
Để tránh việc dừng chờ ủng tắc trước khu vực trung tâm đăng kiểm.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải.
Cũng khuyến cáo đến các chủ xe doanh nghiệp.
Để giảm thời gian, không phải kiểm định nhiều lần.
Nên chủ động kiểm tra bảo dưỡng sửa chữa phương tiện.
Trước khi đi kiểm định.
Để đảm bảo phương tiện hoạt động luôn trong trạng thái tốt nhất.
và đạt tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường khi đi kiểm định.
Sáng nay ngày 29 tháng 12.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi lễ khởi công.
Công trình nút giao thông An Phú.
Dự án có mục tiêu tăng cường kết nối.
Cho tuyến đường cao tốc tp hcm.
Long Thành, Dầu Giây.
Với tuyến đường Mai Chí Thọ.
Và các tuyến trục chính của thành phố.
Nhằm phát huy cao nhất hiệu quả.
Của các dự án giao thông trọng điểm trong khu vực.
Đặc biệt là giải quyết nạn ùn tắc.
Tại khu vực này.
Dự án có tổng mức đầu tư.
Hơn 3.400 tỷ đồng.
Trong đó chi phí bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Là 248 tỷ đồng.
Chi phí xây lắp là 2.317 tỷ đồng.
Và các chi phí khác.
Công trình có quy mô 3 tầng.
Gồm tầng trường 1 xây dựng hầm chui hai chiều.
Kết nối đường dẫn cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Với đường Mai Chí Thọ.
Phía hầm vượt sông Sài Gòn.
Kéo dài qua nút giao Mai Chí Thọ Đồng Văn Cống.
Tầng cộng 1 xây dựng hai cầu vượt.
Gồm một cầu vượt dạng chữ Y.
Kết nối đường Mai Chí Thọ phía xa lộ Hà Nội.
Và đường Lương Định Của tới đường dẫn cao tốc.
Và một cầu vượt rẽ phải từ đường dẫn cao tốc.
Ra đường Mai Chí Thọ phía xa lộ Hà Nội.
Cuối cùng là tầng giữa mặt đất.
Xây dựng đảo trung tâm và tháp biểu tượng.
Của các hạng mục như hồ nước, đài phun nước.
Chiếu sáng mỹ thuật.
Trong dự án này còn xây dựng các hạ tầng khác.
Tại khu vực nút giao Mai Chí Thọ và đường Đồng Văn Cống.
Tầng cộng 1, xây dựng hai cầu vượt kết nối.
Đường Mai Chí Thọ phía xa lộ Hà Nội.
Với đường Đồng Văn Cống và ngược lại.
Tại khu vực cầu dòng ông Tố, xây dựng hạng mục.
Hạ tầng kỹ thuật khác như tiểu đảo, cầu bộ hành.
Hệ thống cấp thoát nước, cây xanh, chiếu sáng.
Hệ thống báo hiệu giao thông.
Dự án có quy mô mặt cắt ngang phần đường từ 10 đến 12 làn xe, phần hầm 4 làn xe chạy hai chiều, các cầu vượt mỗi nhánh hai làn xe. Dự kiến dự án sẽ hoàn thành vào ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Để chào mừng kỷ niệm 50.
Năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Cần tập trung phát triển hệ thống phân phối.
Phủ rộng mạng lưới điểm bán hàng.
Gia tăng hiệu quả lưu thông hàng hóa.
Và giảm tối đa các chi phí.
Trung gian từ nhà sản xuất đến người tiêu dùng.
Và đây là những nhiệm vụ mới.
Mà bà Phan Thị Thắng, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Yêu cầu cho chương trình bình ổn thị trường.
Tại hội nghị tổng kết 20 năm.
Thực hiện chương trình này.
Giai đoạn năm 2002 đến năm 2022.
Định hướng triển khai giai đoạn.
Năm 2022 đến năm 2032.
Diễn ra ngày 29 tháng 12.
Trong suốt hành trình 20 năm.
Từ năm 2002 đến năm 2022.
Chương trình bình ổn thị trường.
Từ nguyên tắc cố định giá.
Đến nay, chương trình thực hiện điều chỉnh giá bán.
Linh hoạt kịp thời, bảo đảm hợp lý.
Có khả năng dẫn dắt thị trường, bảo đảm quyền lợi.
Của doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Hàng hóa tham gia chương trình luôn thấp hơn thị trường.
Từ 5 đến 10%.
Hiện đến nay, trên toàn địa bàn tp hcm.
Có 10.983 điểm bán hàng bình ổn thị trường.
Bao gồm 4.209 điểm bán.
Các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.

Các mặt hàng phục vụ mùa khai giảng.

Và 4.182 điểm bán các mặt hàng dược phẩm.
Tổng doanh thu chương trình bình ổn thị trường.
Giai đoạn 10 năm.
Ước đạt hơn 189 tỷ đồng.
Trong đó, mặt hàng thịt gia súc, thịt gia cầm.
Thực phẩm chế biến là các nhóm hàng quan trọng.
chiếm từ mười tám ba mươi ba
Tổng doanh thu của chương trình.
Trong dài hạn, thành phố cần thực hiện cơ cấu.
Lại lĩnh vực thương mại trong nước.
Theo hướng đổi mới sáng tạo và số hóa.
Công nghệ hóa phương thức kinh doanh.
Tăng cường kết nối, tham gia chuỗi cung ứng.
Chuỗi giá trị, các hệ sinh thái toàn cầu và khu vực.
Ngoài ra các doanh nghiệp.
Cũng cần tiếp tục nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tăng cường ứng dụng thương mại điện tử.
Trong vận hành chuỗi cung ứng sản phẩm.
Bình ổn thị trường, hỗ trợ lẫn nhau.
Nhằm tạo mối liên kết chặt chẽ, phát huy khai thác.
Thế mạnh và tiềm năng của từng doanh nghiệp.
Tập trung khai thác thị trường trọng điểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Nhằm góp phần tăng trưởng khách nội địa.
Một cách bền vững.
Và chiều nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tổ chức hội nghị xúc tiến du lịch.
Và ký kết hợp tác.
Với các doanh nghiệp tại tp hcm.
Nằm trong vùng chuyển tiếp.
Địa văn hóa miền núi, Trung du Tây Bắc.
Xuống đồng bằng Đông Nam châu thổ sông Hồng.
Với đủ ba vùng cảnh quan.
Miền núi Trung Du Đồng Bằng, Vĩnh Phúc.
Được đánh giá là vùng đất vàng để phát triển du lịch.
Những năm qua, Vĩnh Phúc đã đẩy mạnh phát triển.
Các sản phẩm du lịch dịch vụ mới.
Trên cơ sở phát huy thế mạnh của địa phương.
Trong đó chú trọng các loại hình du lịch có tiềm năng.
Và lợi thế cạnh tranh như du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng.
Du lịch mice, du lịch thể thao golf.
Hội nghị xúc tiến du lịch là cơ hội.
Để các nhà đầu tư, các doanh nghiệp lữ hành.
Gặp gỡ trao đổi, hợp tác đầu tư.
Kết nối phát triển du lịch, khai thác hiệu quả hơn.
Thị phần khách phương Nam.
Với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh.
Xuân an vui, xuân thịnh vượng.
Đường hoa Nguyễn Huệ năm thứ 20.
tết quý mão năm hai nghìn hai mươi ba
Sẽ có nhiều nét mới độc đáo, thú vị.
Các nghệ nhân xưởng chế tác.
Đang tập trung gấp rút hoàn thiện.
Những khâu cuối cùng để kịp tiến độ.
Đưa toàn bộ linh vật ra.
Đường hoa phục vụ cho người dân du xuân.
Tại xưởng thi công của công ty sản xuất.
Mỹ thuật Văn Tòng, quận 12, tp hcm.
Nơi chế tác linh vật đường hoa.
tết quý mão hai nghìn hai mươi ba
Hai chú mèo là nhân vật chính.
Của đường hoa đã gần hoàn thiện.
Linh vật mèo năm nay được thiết kế.
Và thực hiện theo chủ đề gốm sứ truyền thống dân gian.
Với nhiều chất liệu dưới sắc thái.
Biểu cảm khác nhau.
Thiết kế đường hoa cũng được thiết kế.
Dựa trên hai cái phân đoạn lớn.
Là an vui và thịnh vượng.
Để chuyển tải được cái hình ảnh an vui.
Chúng ta có những cái đại cảnh.
Liên quan tới sum vầy.
Liên quan tới những cái Tết ấm áp.
Để diễn tả được một thành phố công nghệ.
Thành phố tiến lên.
Chúng ta có cái phân đoạn thứ hai.
Là xuân thịnh vượng.
Với những cái đại cảnh liên quan tới công nghệ.
Liên quan tới thành phố thông minh.
Và đương nhiên và với mỗi đại cảnh đó.
Thì thiết kế cũng sẽ được.
Đưa ra một cách.
Phù hợp với những chủ đề.
Các linh vật năm nay.
Không chỉ mang nét biểu cảm đáng yêu.
Mà còn thể hiện những cử động đặc trưng.
Của loài mèo.
Trên thân của những chú mèo.
Được điểm xuyến hoa mai rực rỡ.
Sắc hoa quen thuộc của miền đất phương Nam.
Từ đầu đường cho đến cuối đường.
Thì là sẽ có rất nhiều các chú mèo.
Được thể hiện với các hình dáng khác nhau.
Và cũng với những cái tạo hình.
Rất là đặc biệt và khác nhau.
Với những cái tính chất từ những tính chất rất là vui vẻ.
Mang tính ước lệ, điêu khắc.
Rồi với các chất liệu.
Cũng rất là thay đổi.
Năm nay thì với cái tạo hình chú mèo.
Linh hoạt như vậy thì các chất liệu.
Cũng được thay đổi rất là linh hoạt.
Nhưng cũng vẫn bám sát với cái sự gần gũi thiên nhiên.
Với những cái chất liệu như là.
Bằng cỏ, bằng mây tre.
Bằng đất nung mô phỏng như vậy. Hơn.
hơn bốn mươi công nhân
Tại xưởng chế tác đã làm việc ngày đêm.
Gần 2 tháng nay để kịp tiến độ đưa ra.
Thi công lắp ráp vào ngày 9 tháng 1 dương lịch.
Hiện hạng mục cổng chính của đường hoa đạt 90%.
Còn những hạng mục khác đạt khoảng 70%.
Đã thực hiện đường hoa năm nay.
Đã cũng nhiều năm.
Và khi mà chu kỳ tới.
Là dù gấp gáp.
Khó khăn cỡ nào.
Tất cả cơ sở anh em và cơ sở.
Cũng đã biết bổn phận.
Và rất là hăng say.
Để mà sản xuất.
Năm nay để mà đem cái.
Cái niềm vui.
Và cái đẹp cho thành phố.
Ngoài linh vật mèo.
Đường hoa năm nay cũng sẽ tái hiện toàn bộ 20 linh vật.
Đã từng xuất hiện tại vị trí cổng chào đường hoa trong 2 thập kỷ.
Hứa hẹn nhiều nét hấp dẫn cho người dân và du khách.